Hôm nay ngày thứ ba và là ngày cuối cùng của phiên chất vấn kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Như thường lệ, Thủ tướng Chính phủ sẽ đăng đàn trả lời những nội dung mà các đại biểu quan tâm chất vấn.
Bên lề hành lang, nhiều đại biểu kỳ vọng những vấn đề còn vướng mắc hiện nay trong 4 lĩnh vực chất vấn.
Sẽ được người đứng đầu chính phủ đưa ra định hướng xử lý.